Tiếp tục thông tin liên quan tới các vụ cháy rừng xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Tính đến 15 giờ chiều nay, lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Ngãi cùng với người dân địa phương mới cơ bản khống chế được đám cháy rừng tại khu vực giáp ranh giữa hai huyện Đức Phổ và Nghĩa Hành.
Trước đó khoảng 3 giờ ngày 11 tháng 7, người dân địa phương đã phát hiện đám cháy rừng ở khu vực giáp ranh giữa huyện Đức Phổ và huyện Nghĩa Hành nên đã kêu gọi người dân gần đó dập lửa.
Tuy nhiên, do thời tiết khô nóng, gió mạnh đã khiến đám cháy lan nhanh. Người dân đã gọi điện báo lực lượng chức năng. Đến 15 giờ, đám cháy mới cơ bản được khống chế.
Được biết, khu vực cháy xảy ra là rừng tự nhiên, hiện vẫn chưa thống kê được thiệt hại.
Cũng trong sáng ngày 11 tháng 7, một đám cháy khác đã xảy ra tại khu vực rừng giáp ranh giữa huyện Đức Phổ và Ba Tơ.
Với nỗ lực của lực lượng chức năng và chính quyền địa phương, đến 10 giờ cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Như vậy, tính từ đầu năm 2019 đến nay, trên địa bàn tỉnh đã xảy ra 30 vụ cháy rừng tại các huyện Ba Tơ, Bình Sơn, Đức Phổ, Sơn Hà, Lý Sơn, Mộ Đức, Sơn Tịnh, Tây Trà và thành phố Quảng Ngãi.
Trong đó, nhiều vụ việc đến nay chưa đánh giá, thống kê hết mức độ thiệt hại, cũng như chưa xác định được nguyên nhân và đối tượng gây cháy rừng.